Truy nã đối với đối tượng Trần Văn Quỳnh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình, xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa, về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép. Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái. Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84, tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.